Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội tiến hành hội nghị lần thứ 17, xem xét cho ý kiến một số nội dung quan trọng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo về công tác xây dựng Đảng trong năm 2018, Đảng bộ thành phố Hà Nội đã triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Nổi bật, công tác sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn theo tinh thần nghị quyết 39 và nghị quyết số 18.
Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 được Thành ủy Hà Nội chỉ đạo và thực hiện quyết liệt với cách làm chủ động sáng tạo.
Trong năm qua, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã quyết định sáp nhập, chuyển giao 7 tổ chức Đảng.
Toàn thành phố Hà Nội cũng kiện toàn, sắp xếp giảm 5 trên 17 ban chỉ đạo, kiện toàn, sắp xếp giảm 74 trên 102 ban chỉ đạo trực thuộc Ủy ban nhân dân thành phố.
Giảm 4 đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc các tổ chức chính trị xã hội, giảm 121 đơn vị sự nghiệp công lập.
Trực thuộc các sở ngành, giảm 110 đơn vị sự nghiệp trực thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Cũng trong năm 2018, Ủy ban Kiểm tra các cấp thành phố Hà Nội tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với 128 tổ chức đảng và 395 đảng viên.
Kết luận 67 tổ chức đảng và 292 đảng viên có vi phạm, phải thi hành kỷ luật 5 tổ chức đảng và 172 đảng viên.
Cấp ủy và Ủy ban kiểm tra các cấp thi hành kỷ luật 18 tổ chức Đảng, hơn.
Đảng viên.